Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 57 Quốc khánh nước Cộng hòa Kenya và kỷ niệm lần thứ 62 Quốc khánh Burkina Faso.
Ngày hôm nay 11 tháng 12, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng đến ngài Uhuru Kenyatta.
Tổng thống nước Cộng hòa Kenya và ngài Roch Marc Christian Kabore, Tổng thống Burkina Faso.
Và cùng ngày, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã gửi điện mừng đến Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Kenya và Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác và người Burkina Faso ở nước ngoài.